Thưa quý vị, với quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi, không để tệ nạn ma túy hoạt động phức tạp và hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Chỉ trong hai ngày mùng 7 và mùng 9 tháng 6, Công an tỉnh Gia Lai đã liên tiếp bắt giữ hai vụ tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy có liên quan đến vũ khí nóng.
Thu giữ 4 khẩu súng dạng rulo, 32 viên đạn.
Sau thời gian xác minh mật phục, ngày 9 tháng 6, tại ngã ba đường Gù Đồng Tiến thuộc tổ 3 phường Lạc Rinh, thành phố Pleiku.
Công an thành phố Pleiku tiến hành bắt giữ đối tượng Vũ Đình Huấn, còn gọi là Ben, 28 tuổi, trú tại tổ 7, phường Hội Thương, thành phố Pleiku.
Thu giữ trong người Huấn một đoạn ống hút bằng nhựa màu đỏ, bên trong có chất dạng tinh thể rắn màu trắng, Huấn khai là ma túy đá, cùng một khẩu súng.
Trong băng đạn có 11 viên và trong túi quần sau của Huấn 8 viên đạn màu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Huấn, cơ quan công an thu giữ 9 bì ni lông, bên trong có chứa chất rắn dạng tinh thể màu trắng, đối tượng khai là ma túy đá. Năm 2021 thì tôi lên mạng xã hội tìm mua cái súng này với là để phòng thân.
Trước đó vào lúc 14 giờ cùng ngày, Công an thành phố Pleiku kiểm tra hành chính tại nhà đối tượng Nguyễn Văn Nhật, 33 tuổi, tại tổ 11 phường Diên Hồng, thành phố Pleiku.
Phát hiện và thu giữ hai khẩu súng dạng rulo ổ quay và 8 viên đạn đầu chì. Thực hiện cái kế hoạch cao điểm tháng hành động phòng chống ma túy của Giám đốc Công an tỉnh, thì Công an thành phố Pleiku đã xây dựng.
hai khẩu súng dạng rulo ổ quay và tám viên đạn đầu trì

hai khẩu súng dạng rulo ổ quay và tám viên đạn đầu trì